Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Nội vụ về việc báo cáo kế hoạch biên chế công chức.
Trong các cơ quan, tổ chức hành chính năm 2021, trong đó có đề xuất xem xét thẩm định lại số lượng người làm việc.
Và số lượng lao động hợp đồng cho thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị có quy mô và mật độ dân số lớn nhất cả nước với trên 10 triệu dân.
Tính đến cuối năm 2019, một công chức tại thành phố phục vụ 346 người dân, cao hơn gấp 2 lần so với cả nước.
Là 152 người.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã đề xuất giảm biên chế viên chức năm 2021 từ gần 112.000 người còn hơn 108.000 người.
Số biên chế viên chức cắt giảm được chuyển sang biên chế công chức.
Khi đó biên chế công chức tăng từ hơn 7.200 người lên hơn 10.900 người.
Đề xuất này để đáp ứng thực tiễn khối lượng công việc, bảo đảm chất lượng phục vụ người dân.
Giữ ổn định an ninh trật tự, an toàn xã hội tại thành phố.